Ngoài ra, các tổ chức cá nhân này còn mời chào người dân mua hàng và mở một tài khoản ID trên trang web có máy chủ đặt tại nước ngoài để cùng tham gia xây dựng mạng lưới kinh doanh theo chương trình trả thưởng rất hấp dẫn.
Qua đánh giá, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cho biết hoạt động kinh doanh này là kinh doanh đa cấp.
Tuy nhiên đến nay, cục này vẫn chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho tổ chức đơn vị nào có tên Greenleaf hay Greenleaf Group.
Do đó, để tránh các rủi ro vật chất và pháp lý liên quan, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân không tham gia giới thiệu, phát triển mạng lưới kinh doanh của tổ chức cá nhân liên quan.